Nổi lên liên tiếp xảy ra những cái vụ mất trộm tài sản bằng phương thức thủ đoạn là các đối tượng trực tiếp mở ổ khóa của những hộ dân vắng nhà, đột nhập và trộm cắp tài sản.
Đội hình sự ma túy đã lần lượt bắt 7 đối tượng trong chuyên án và các bị can đã khai báo hàng loạt các vụ trộm cắp bằng hình thức mở khóa đột nhập lấy trộm tài sản trên địa bàn quán.
Qua các vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Định Quán thời gian qua cho thấy, chính sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân đã tạo điều kiện để kẻ gian lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, bên cạnh công tác ngăn chặn và xử lý nghiêm những đối tượng phạm tội, thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác để phòng ngừa và bảo vệ tài sản, nhất là vào dịp cuối năm là rất cần thiết.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Sáng ngày 15 tháng 1, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 5 đối tượng gồm Ngô Văn Hoàng, Huỳnh Thanh Liêm, Nguyễn Văn Tấn cùng chú huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.

Năm 2010 ra đầu thú. Cuối năm 2010, Trường đã cùng một số đối tượng khác đi cướp xe máy. Sau khi gây án, Trường đã bỏ trốn và bị công an huyện Yên Định đã ra lệnh truy nã. Sau 5 năm lẩn trốn, Trường đã đến công an huyện Yên Định đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Tại Phú Yên, sau một thời gian lẩn trốn, đối tượng truy nã Võ Duy Toàn, hộ khẩu thường.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong 3 ngày tới, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh nơi đây, trời chuyển nhiều mây và có mưa vài nơi.
Trong xu thế giảm dần với nhiệt độ ngày đêm là từ 13 đến 20 độ. Tuy nhiên, mưa trong những ngày tới được dự báo không nhiều nên bà con cần tranh thủ những ngày này để sửa sang ruộng vườn, chuẩn bị cho việc đổ ải vụ đông xuân 2000.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế. Trong hôm nay, thời tiết trở lại trạng thái tạnh ráo và ít mưa, nhưng từ ngày 18 đến ngày 20, do ảnh hưởng của không khí lạnh được tăng cường từ phía Bắc xuống nên mưa nhỏ cũng sẽ xuất hiện trở lại.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Nhiệt độ ngày đêm đạt ở.
Mức là từ 18 đến 26 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, ngày 18 mây thay đổi, có mưa rào vài nơi nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh. Chủ yếu vào thời điểm đêm và ban ngày thì có nắng.
Đến ngày 19 và ngày 20, mưa có chăng cũng chỉ còn xảy ra với các tỉnh phía Bắc của khu vực. Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới phổ biến không mưa, ngày có nắng xuất hiện từ sớm, gió đông bắc cấp 2, cấp 3. Nhiệt độ ngày đêm ở đây là từ
18 đến 31 độ. Thời tiết nói chung thuận lợi cho hoạt động dân sinh cũng như là giao thông đi lại.
Đến với các tỉnh Nam Bộ, mùa khô vẫn bao trùm khu vực này, trời phổ biến không mưa, ngày nắng kéo dài đến tận chiều muộn, trời hơi oi nóng vào một vài tiếng ban trưa.
Nhiệt độ ngày đêm ở đây là từ 22 đến 34 độ.
Bản tin 113 online ngày 17 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.